Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn về tình hình thực hiện các mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11 và thực hiện nhiệm vụ 7 tháng năm 2000.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng và đoàn công tác Trung ương đã tới thăm và làm việc với lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Bắc Kạn có nhiều bước phát triển tốt nhưng còn nhiều tiềm năng lợi thế chưa được phát triển do hạ tầng và điều kiện địa hình có nhiều khó khăn.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần có ý kiến đóng góp thiết thực để tỉnh có cơ sở thực thi.
bắc cạn có nhiều bước phát triển tốt nhưng còn nhiều tiềm năng lợi thế chưa được phát triển do hạ tầng và điều kiện địa hình có cơ sở thực thi
Bắc Kạn về mặt định hướng không chỉ trong năm 2020 mà trong 5 năm tới 2021-2025, trong kế hoạch trung hạn, giải quyết được vấn đề căn bản hiện nay của Bắc Kạn.
Trước đó, Thủ tướng đã đi thăm và hỗ trợ tiền để xây nhà tình nghĩa tại huyện Thạch Thông, đó là gia đình bà Trần Thị Ban, hộ nghèo tại thôn Quan, xã Nguyên Phúc và gia đình cựu chiến binh Nông Văn Khai, thôn Khuổi Sa, xã Tú Trĩ.